Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đang quyết liệt.
Triển khai các biện pháp phòng chống, sẵn sàng phương án ứng phó với dịch bệnh này.
Tất cả các địa phương đều đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Tiến hành thống kê đàn lợn trên địa bàn, dự kiến vị trí chôn lấp gia súc tập trung.
Đối với những trường hợp không thể tiêu hủy tại chỗ.
Hiện các hộ chăn nuôi trên địa bàn tỉnh đều đã ký cam kết không giấu dịch.
Không mua bán, vận chuyển lợn bệnh chết, không giết mổ, tiêu thụ thịt lợn bệnh chết.
Không vứt lợn chết ra môi trường.
Theo thống kê, đến thời điểm này, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang có tổng cộng hơn 471 con lợn.
Trong đó có hơn 279 con được nuôi tập trung tại 116 trang trại.
Số còn lại được nuôi nhỏ lẻ tại hộ gia đình.